Kỳ nghỉ Tết Dương lịch năm nay kéo dài, cùng với tiết trời dễ chịu và sự hấp dẫn của không gian hoa tươi nghệ thuật dịp Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7 đã khiến cho phố núi Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng hấp dẫn du khách thập phương đổ về tham quan và trải nghiệm.
kỳ nghỉ tết dương lịch năm nay kéo dài cùng với tiết trời dễ chịu và sự hấp dẫn của không gian hoa tươi nghệ thuật dịp festival hoa đồng

kéo dài cùng với tiết trời dễ chịu và sự hấp dẫn của không gian hoa tươi nghệ thuật dịp festival hoa đồng